Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa có thông báo mới về giá bán lẻ xăng dầu kể từ 15 giờ chiều ngày 19 tháng 1.
Theo đó thì giá xăng sẽ được giữ nguyên so với kỳ điều chỉnh lần trước.
Giá dầu thì được điều chỉnh tăng khoảng 300 đến 500 đồng một lít.
Để giảm áp lực của giá xăng dầu đang giữ ở mức cao, bình quân 66,7 đô la Mỹ một thùng trong 15 ngày qua.
Liên bộ cho phép doanh nghiệp tăng mức trích quỹ bình ổn với mặt hàng xăng trở lại 300 đồng một lít.
Kỳ điều hành trước là 0 đồng nhưng giữ nguyên mức trích quỹ 0 đồng với mặt hàng dầu.
Cụ thể, theo thông báo của Liên Bộ Công Thương Tài chính, trong kỳ điều chỉnh thứ hai của năm 2000.
Kể từ 15 h ngày 19 tháng 1, giá xăng RON 92 và xăng E5 được giữ nguyên so với kỳ trước.
Giá dầu diesel tăng 290 đồng một lít, dầu hỏa tăng 347 đồng một lít, dầu ma rút tăng 496 đồng một kg.
Theo đó, giá bán các mặt hàng xăng dầu tiêu dùng phổ biến trên thị trường như sau.
92 không cao hơn 17.594 đồng một lít, xăng E5 không cao hơn 17.322 đồng một lít.
Dầu diesel không cao hơn 14.047 đồng một lít, dầu hỏa không cao hơn 12.600 đồng một lít.
Dầu ma rút không cao hơn 11.623 đồng một kg.
Đây là lần thứ hai giá xăng được giữ nguyên trong hai kỳ điều chỉnh liên tiếp kể từ đầu năm 2000.